Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tổng kết công tác dân vận và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Đáng chú ý, việc thực hiện phong trào thi đua dân vận khéo đã tạo sự lan tỏa đến các cấp, các ngành và cán bộ công chức và các tầng lớp nhân dân.
Trong đó phong trào thi đua đã đi vào chiều sâu thiết thực như phong trào dân vận khéo gắn với nội dung 5.
Đã đạt được những kết quả khá cao, không để người nghèo, người yếu thế bị tụt hậu, không gây phiền hà cho người dân và doanh nghiệp.
Không xả rác ra đường và kênh rạch, không vi phạm luật giao thông, không tụ tập gây rối mất an ninh trật tự, v.v.
Năm 2020, Ban dân vận Thành ủy chú trọng tiếp xúc, đối thoại, lựa chọn những vấn đề trọng tâm, khâu đột phá.
Những vấn đề còn bức xúc trong nhân dân để tập trung thực hiện.